Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, dự báo trong ngày hôm nay, đới gió đông ẩm dưới tầng thấp.
Và vùng hội tụ gió ở các mực trên cao vẫn hoạt động.
Vì thế Bắc Bộ sẽ chia ra thành hai vùng thời tiết.
Với các tỉnh vùng núi như Lai Châu, Điện Biên, phía bắc của Sơn La, Lào Cai, Yên Bái và Hà Giang.
Sẽ có mưa bất ổn định là mưa rào rải rác, cục bộ có mưa vừa và rông.
Với khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ sẽ là tình trạng mưa nhỏ, mưa phùn kèm theo sương mù.
Những cơn mưa ở Bắc Bộ chủ yếu tập trung về đêm và sáng, trưa chiều trời tạnh giáo.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay sẽ giao động trong khoảng từ 21 cho đến 24 độ.
Đối với các tỉnh miền Trung, lúc này những cơn mưa nhỏ đã hết, nhưng tình trạng mây nhiều.
Và sương mù thì vẫn xuất hiện dày ở khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày hôm nay, ở phần phía bắc của miền Trung, mây nhiều cả ngày, trời hầu như không nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay duy trì trong khoảng từ 23 cho đến 24 độ.
Còn ở các tỉnh thành phố từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, trời nắng sau 10 giờ sáng.
Nền nhiệt ngày hôm nay cao 25 27 độ.
Đối với các tỉnh thành phố ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, trời nắng sớm hơn nhưng không mạnh.
Mức nhiệt ngày hôm nay cao 28 31 độ.
Ở Tây Nguyên và Nam Bộ đón ngày mới với thời tiết tạnh giáo, một số nơi đã có nắng xuất hiện.
Dự báo trong ngày hôm nay cả Tây Nguyên và Nam Bộ đều duy trì nắng cả ngày nhưng cường độ nắng không mạnh.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên vẫn trong ngưỡng mát mẻ dễ chịu là từ 28 đến 31 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay duy trì từ 31 đến 34 độ.
Trên biển, sáng sớm và đêm nay ở khu vực Vịnh Bắc Bộ vẫn xảy ra hiện tượng sương mù và sương mù nhẹ.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp dưới 1 km trong sương mù.
Khu vực phía Bắc Biển Đông, vùng biển huyện đảo.
Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, sóng biển cao từ 3 đến 4 mét, biển động.
Vùng biển từ Khánh Hòa đến Cà Mau và vùng biển phía tây của khu vực Nam Biển Đông.
Vùng biển phía tây huyện đảo Trường Sa có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Giật cấp 7, cấp 8, sóng biển cao từ 2,50 m đến 3,50 m, biển động.
Ngoài ra ở khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trương Sa còn có mưa rào và rông ở mức giải rác.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.